Tại tp hcm, một nhóm đối tượng sử dụng hung khí đột nhập vào căn biệt thự trên đường Trần Bình Trọng, quận 5.
Cướp hơn 2 tỷ đồng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm phối hợp với công an quận 5 bắt giữ.
Bước đầu xác định vụ cướp trên là do Nguyễn Quốc Thái sinh năm 1994 và Lê Hồng Khanh sinh năm 1980 cầm đầu.
Theo đó, vào tối ngày 9 tháng 4, tại căn biệt thự trên chỉ có cháu bé 14 tuổi cùng hai người giúp việc ở nhà.
Lúc này một đối tượng tiếp cận căn biệt thự bấm chuông yêu cầu người nhà ra nhận hàng. Người.
Giúp việc vừa mở cửa thì bị đối tượng đẩy vào trong.
Một đối tượng khác từ bên ngoài xông vào biệt thự khóa trái cửa lại rồi dùng dao và búa đe dọa những người trong căn biệt thự.
Các đối tượng đã dùng dây thừng chói tay ba nạn nhân, sau đó đe dọa cháu bé mở khóa phòng khách để vào lục tìm tài sản.
Sau khi lấy được khoảng 1,8 tỷ tiền mặt và 10.000 usd, các đối tượng đã nhanh chóng rời đi.
Từ thông tin trình báo của nạn nhân, đến sáng ngày 10 tháng 4, hai đối tượng chính và một số đối tượng liên quan đã bị bắt giữ.
Bản tin phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế vào ngày 10 tháng 4 cho biết.
Cả nước có 28.307 ca mắc COVID-19, giảm gần 6.000 ca so với ngày hôm qua, ngày 9 tháng 4.
Về việc chuẩn bị tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em từ 5 đến dưới mười hai tuổi.
Bộ Y tế bắt buộc 100% cơ sở tiêm chủng triển khai tiêm, nhập dữ liệu đầy đủ chính xác.
Thực hiện ký số chứng nhận trên nền tảng quản lý tiêm chủng covid mười chín hoàn thành ngay trong ngày.
Theo đó, để chuẩn bị triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 5 đến dưới mười hai.
Tuổi, Bộ Y tế đề nghị Ubnd các tỉnh thành phố chỉ đạo các cơ sở tiêm chủng trên địa bàn.
Quản lý các cơ sở tiêm chủng trực thuộc Bộ Y tế và các cơ sở tiêm chủng trực thuộc y tế bộ ngành.
Thực hiện nghiêm túc quy trình xác minh thông tin và tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín và xác thực.
Thông tin người dân trên nền tảng quản lý tiêm chủng covid mười chín, đồng thời chỉ đạo và kiểm tra.
Việc xử lý phản ánh của người dân để được giải quyết kịp thời.
Từ ngày 12 tháng 4, trường học tại tp hcm sẽ nhận tất cả trẻ, kể cả độ.
Tuổi nhà trẻ dưới 3 tuổi học trực tiếp và tổ chức bán trú. Đây là nội dung thông báo khẩn.
Mà Ủy ban nhân dân thành phố vừa gửi cho các quận huyện thành phố trên địa bàn.
Với thông báo trên của Ủy ban nhân dân tp hcm, tất cả trường tổ chức đón trẻ dưới 3 tuổi.
Như vậy, hơn 1,7 triệu học sinh thành phố đến trường đồng loạt.
Tp hcm có hơn 350 trẻ bậc mầm non với khoảng 3.100 trường nhóm trẻ.
Trong đó 2.500 cơ sở đã mở cửa. Ngoài ra, Ubnd tp hcm còn giao Sở Y tế.
Tiếp tục chỉ đạo trung tâm y tế tp Thủ Đức và các quận huyện đơn vị liên quan.
Phối hợp thực hiện công tác phòng chống dịch covid mười chín trong suốt quá trình dạy học trực tiếp.
Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, trong 2 ngày đầu kỳ nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương, cả nước đã xảy ra 52 vụ tai nạn giao thông.
Kiểm tra xử lý 11.783 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trong đó có 709 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Vào chiều ngày hôm nay, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Trong ngày hôm nay, tức là ngày 10 tháng 3 âm lịch, ngày giỗ tổ Hùng Vương.
Toàn quốc đã xảy ra 25 vụ tai nạn giao thông đường bộ, đã làm cho 10 người tử vong, 17 người bị thương.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ của các địa phương đã kiểm tra xử lý 4.738 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Tạm giữ 18 xe ô tô, 607 xe mô tô, tước 403 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó 368 trường hợp vi phạm nồng độ cồn bị xử lý.
1.109 trường hợp vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát.
Như vậy là trong 2 ngày đầu kỳ nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương năm 2024.
Cả nước đã xảy ra 52 vụ tai nạn giao thông đã khiến cho 21 người tử vong và 31 người bị thương.
Còn trong sáng nay, một nhóm công nhân ở thành phố Hồ Chí Minh xuống Bà Rịa Vũng Tàu du lịch tắm biển dịp nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương.
Thì bốn người đã bị sóng đánh trôi xuống biển.
May mắn, ba người đã được một đồng chí trung úy.
Công an kịp thời cứu sống.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 8 giờ sáng ngày mười tháng 4.
Nhóm du khách hơn 10 người từ thành phố Hồ Chí Minh đến bãi biển Phước Tỉnh, xã Phước Tỉnh, huyện Long Điền tắm biển.
Do mải tắm biển và vui chơi, nhóm du khách không để ý thủy triều dâng cao khiến bốn du khách bị sóng cuốn ra xa bờ.
Nghe tiếng chi hô của những người xung quanh, lực lượng cứu hộ trong đó có Trung úy Thái Ngô Hiếu.
Cán bộ đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực Trảng Bom, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đồng Nai.
Khi ấy cũng đang tắm biển tại đây, đã lao xuống cứu được ba người đưa vào bờ.
Và nhanh chóng thực hiện các động tác hô hấp nhân tạo, ép ngực để đẩy nước ra ngoài, rồi đưa đến bệnh viện Bà Rịa cấp cứu.
Người còn lại bị sóng cuốn ra xa.
Sau hơn 3 giờ triển khai công tác tìm kiếm, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy thi thể nữ du khách còn lại.
Trưa cùng ngày, tại khu vực tổ 10, phường Quang Triều, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa hai xe tải khiến một tài xế bị thương và mắc kẹt trong xe.
Nhận được tin báo, lực lượng cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Thái Nguyên đã nhanh chóng huy động lực lượng, phương tiện tới hiện trường.
Tại hiện trường, nạn nhân bị kẹt trong cabin xe với tình trạng gãy chân phải và một số chấn thương vùng mặt.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ đã nhanh chóng triển khai đội hình, phá cắt cửa và kích cabin xe tránh chèn ép vào nạn nhân.
Đồng thời động viên trấn an nạn nhân đang trong tình trạng đau đớn, hoảng loạn.
Sau khoảng 6 phút, nạn nhân đã được cứu khỏi khu vực mắc kẹt và được đưa đi cấp cứu.
Thưa quý vị, hoàn thiện thể chế pháp luật trong lĩnh vực đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Là quan điểm chỉ đạo xuyên suốt thống nhất của Đảng, Nhà nước trong thời gian qua.
Là sự cụ thể hóa hiến pháp để giải quyết những vấn đề thực tiễn về trật tự an toàn giao thông đường bộ trong tình hình mới.
Kế thừa Luật Giao thông Đường bộ năm 2008, nhìn nhận đánh giá một cách toàn diện.
Về những hạn chế không còn phù hợp với tình hình thực tế hiện nay.
Bộ Công an chủ trì xây dựng soạn thảo dự thảo Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Trong đó cũng đã đưa ra những vấn đề rất mới, đặc biệt là về công tác giải quyết tai nạn giao thông.
Cùng với đó là những quy định cụ thể hóa quy tắc giao thông theo hướng văn minh hiện đại và có độ ổn định cao.
Nhiều chuyên gia, các nhà nghiên cứu bày tỏ sự đồng thuận với việc xây dựng, sớm ban hành luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Hướng tới mục tiêu cuối cùng là sự an toàn của người dân và sự chặt chẽ hiệu quả trong quản lý nhà nước.
Đối với lĩnh vực trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Mục tiêu điểm thời sự ngày hôm nay, mời quý vị cùng hiểu thêm về những điểm mới.
Trong dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ có ý nghĩa quan trọng như thế nào?
Trong việc nâng cao hiệu quả công tác phòng ngừa, phát hiện và xử lý vi phạm.
Việt Nam nằm trong số các quốc gia có tỷ lệ tai nạn giao thông ở mức cao trên thế giới.
Trung bình mỗi năm, tai nạn giao thông cướp đi sinh mạng của 9.000 người, gần 30.000 người bị thương.
Trở thành nỗi ám ảnh của hàng triệu gia đình.
Công tác giải quyết tai nạn giao thông bởi vậy cần phải đặc biệt được quan tâm.
Tuy nhiên, Luật Giao thông đường bộ năm 2008.
Không có các quy định cụ thể về vấn đề này, dẫn đến nhiều vướng mắc bất cập đối với lực lượng thực thi nhiệm vụ.
Có một cái chế định rất quan trọng liên quan đến cái giải quyết tai nạn.
Trước kia luật chỉ quy định rất đơn giản là về giải quyết tai nạn và trách nhiệm giải quyết tai nạn.
Thế thì và hoàn toàn phụ thuộc vào các cái quy định dưới luật.
Thì hiện nay có đầy đủ trách nhiệm của các cơ quan nhà nước.
Trong đó có cơ quan công an, cơ quan y tế, cơ quan quản lý đường xá.
Để mà làm sao anh phải tiếp cận nhanh hiện trường cái vụ tai nạn.
Anh giải quyết cái hậu quả vụ tai nạn nhanh nhất để làm sao mà chúng ta nói là cấp cứu nhanh.
Một giây thì cứu được tính mạng của một người.
Vì chúng ta biết là có những lúc ấy, là cái người mà bị tai nạn giao thông mà chết ấy, ngang với một cuộc chiến tranh.
Và nguyên nhân nó là cái gì?
Chúng ta có cái luật này nhưng mà thực ra là nó chưa tới.
Nó chưa tới và nó rất thiếu cụ thể.
Thứ ba nữa là nó vẫn.
Chồng chéo cái chức năng, cái nhiệm vụ của các ngành với nhau.
Cho nên bây giờ là theo tôi là nhất định nên có cái luật riêng về an toàn giao thông đường bộ.
Mà trong an toàn giao thông bộ thì tất cả các cái khâu để mà đảm bảo cho an toàn đấy là Bộ Công an phải chịu trách nhiệm.
Luật giao thông đường bộ năm 2008 đồng thời điều chỉnh ba lĩnh vực.
An toàn giao thông, kết cấu hạ tầng và vận tải đường bộ.
Dẫn đến không thể quy định đầy đủ, cụ thể, rõ ràng nhiều nội dung quan trọng thuộc từng lĩnh vực.
Có các chế định để giải quyết tai nạn giao thông.
Chỉ huy điều khiển giao thông.
Giải quyết ủn tắc giao thông.
Giải quyết các vấn đề an ninh trật tự trên các tuyến giao thông.
Các cơ quan quản lý phải ban hành rất nhiều văn bản dưới luật.
Để hướng dẫn thực hiện.
Bởi vậy, đã có những chồng chéo nhất định.
Ví dụ như là khi xảy ra một vụ tai nạn giao thông.
Thì các lực lượng chức năng cần phải khoanh vùng.
Cắt đường chẳng hạn, tôi nói chỉ một cái hành vi cắt đường thôi.
Cô lập cái đường đấy để đảm bảo cho cái việc khám nghiệm và xử lý cái hiện trường vụ tai nạn giao thông.
Nó cũng là liên quan đến cái.
Ảnh hưởng đến cái quyền con người, quyền đi lại của con người.
Thì cái việc.
Xử lý tai nạn giao thông.
Không được quy định trong luật.
Giao thông đường bộ.
Mà được quy định bằng các cái nghị định.
Và thậm chí là thông tư.
Và thông tư của Bộ Giao thông Vận tải cũng có, thông tư của Bộ Công an cũng có.
Và những cái thông tư này thì không được rà soát để điều chỉnh.
Có những mặt nó chồng lấn, có những mặt thì.
Không đề cập.
Do đó cũng rất khó khăn cho cái lực lượng thực hiện chức năng và cũng.
Phần nào ảnh hưởng đến cái việc đảm bảo thực hiện quyền con người.
Tiếp cận từ góc độ bảo đảm quyền con người trong xây dựng pháp luật, dự thảo luật đã quy định rất cụ thể, rõ ràng.
Về giải quyết tai nạn giao thông đường bộ tại chương 5.
Từ nguyên tắc giải quyết tai nạn giao thông.
Trách nhiệm của cơ quan, tổ chức, cá nhân tại hiện trường nơi xảy ra vụ tai nạn giao thông.
Trách nhiệm của ngành y tế, trách nhiệm của ngành công an, trách nhiệm của cơ quan bảo trì.
Khai thác đường bộ, trách nhiệm của cơ quan bảo hiểm.
Ủy ban nhân dân các cấp trong giải quyết tai nạn giao thông.
Trong dự thảo luật thì cũng đã có các cái quy định liên quan đến xử lý những cái hậu quả, ví dụ như là về vấn đề.
Tai nạn giao thông rồi.
Trong luật về bảo đảm trật tự an toàn giao thông thì cái mà phức tạp nhất.
Mà chúng ta không mong muốn ấy.
Đó là cái người tham gia giao thông là người ta bị tai nạn.
Thế thì tiếp cận quyền ở đây là chúng ta làm sao là.
Bảo đảm bảo vệ cái quyền của cái người mà bị nạn ấy, tức là nạn nhân khi tham gia giao thông mà bị.
Thì cái đó là đương nhiên.
Thì ngoài cái.
Tính mạng sức khỏe.
Thế rồi là tài sản.
Thế rồi là thông tin cá nhân của người ta.
Đặc biệt đó là vấn đề chăm sóc sức khỏe người ta.
Làm sao để mà kịp thời.
Thế thì cái trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ.
Trên các cái tuyến giao thông là như nào, và đặc biệt đó là vấn đề về.
Chăm sóc y tế, tức là đưa đến cái khám chữa bệnh kịp thời.
Thì trong cái này thì.
Nó cũng đã có rồi nhưng mà theo quan điểm chúng tôi là nên phải quy định rõ hơn.
Tức là toàn bộ cái chuyện mà anh xử lý hậu quả đối với lại các cái vụ tai nạn giao thông.
Về quy tắc giao thông đường bộ được quy định trong dự luật.
Nhiều chuyên gia đánh giá đó là một bộ quy tắc văn minh, hiện đại, có độ ổn định cao.
Các quy định về tốc độ, tránh, vượt, chuyển hướng, chuyển làn, sử dụng còi, đèn tín hiệu.
Được luật hóa.
Giúp người dân dễ nhận thức.
Từ đó hạn chế cơ bản tình trạng phóng nhanh vượt ẩu gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Giúp giảm thiểu tai nạn giao thông và thương vong.
Cái thực tiễn Việt Nam đó đã chứng minh rằng là chúng ta phải làm như thế nào đấy để cho cái nền giao thông mà nó được là.
Và nó bảo đảm là cái an toàn.
Thuận lợi cho mọi người tham gia giao thông và.
Bảo đảm cái văn minh và những cái văn hóa.
Trong giao thông.
Thế thì theo tôi là cái đạo luật này.
Dự luật này là nó phản ánh là khá tốt.
Vâng, những cái.
Đòi hỏi của cái xã hội Việt Nam.
Và nó cũng.
Vạch ra những cái hướng.
Mà để làm sao mà để mà.
Cái nền giao thông.
Mà phát triển được như là cái mong muốn.
Và nó khá phù hợp với cả những cái.
Thông lệ quốc tế cũng như rằng là.
Những cái đòi hỏi thực sự.
Là của cái.
Xã hội Việt Nam hiện nay.
Trên tuyến giao thông đường bộ.
Các hoạt động phạm tội xâm phạm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội và vi phạm pháp luật về an ninh trật tự.
Diễn ra ngày càng phức tạp.
Từ năm 2009 đến năm 2021.
Lực lượng chức năng đã phát hiện xử lý hơn 40 vụ vi phạm pháp luật hình sự.
Bắt 14.000 đối tượng.
Từ thực tế đó.
Dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ cũng quy định cụ thể các quy phạm về tuần tra kiểm soát.
Phòng ngừa xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Đấu tranh chống tội phạm và các vi phạm pháp luật khác trên tuyến giao thông.
Đặc biệt là nghiêm cấm các hành vi điều khiển phương tiện giao thông khi sử dụng rượu bia, sử dụng ma túy, chất kích thích.
Hoặc cản trở chống người thi hành công vụ.
Trong những cái điều cấm mà trong dự luật này thì có nói đến.
Cái câu chuyện đó và theo tôi đây là một cái bước.
Tiến cũng khá là quan trọng.
Nhưng mà tôi thì cũng giống như rất là nhiều người khác.
Thì rất là kỳ vọng.
Là làm sao một cái phát triển.
Của cái quản lý nhà nước về vấn đề giao thông.
Là nó tập trung vào một đầu mối.
Bởi vì dẫu sao thì ở trong cái.
Thực tiễn Việt Nam hiện nay.
Thì là mối quan hệ giữa các cơ quan.
Vâng, để thực thi một công việc.
Là nó chưa thể nào mà nó nhuần nhuyễn bằng.
Ta giải quyết trong căn bản.
Ý thức của người dân cũng đã tăng lên nhiều.
Nhưng mà vẫn chưa.
Đạt đến cái mức độ yêu cầu.
Cho nên là số vụ tai nạn giao thông, số người chết và số người bị thương hàng năm vẫn.
Khó kéo giảm xuống.
Thì tới đây là xây dựng luật.
Trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Tôi cho rằng là phải tăng nặng.
Cái hình thức.
Hình thức phạt.
Để làm gì? Để.
Nó mang tính răn đe nhiều hơn.
Và người ta biết sợ.
Nhiều chuyên gia đánh giá.
Những nội dung mới trong dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ có ý nghĩa quan trọng.
Trong việc nâng cao hiệu quả công tác phòng ngừa, phát hiện, xử lý vi phạm.
Cải cách căn bản phương thức tuần tra kiểm tra.
Đồng thời nâng cao hiệu lực và tính nghiêm minh của pháp luật.
Góp phần tạo chuyển biến căn bản về ý thức và trách nhiệm của các chủ thể.
Trong việc chấp hành pháp luật về trật tự an toàn giao thông đường bộ, xây dựng một xã hội thượng tôn pháp luật.